Trở thành vùng nguyên liệu như sắn, ngô, nông sản phục vụ cho việc chế biến, xuất khẩu đi nước ngoài.
Các nhà máy lần lượt mọc lên ở vùng sâu vùng xa, góp phần thúc đẩy kinh tế cho bà con dân tộc.
Tuy nhiên cũng từ đó, nhiều nhà máy với công nghệ cũ, lạc hậu lại trở thành nguồn gây ô nhiễm nghiêm trọng cho môi trường.
Và ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân trong vùng.
Phóng sự sau của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân sẽ làm rõ vấn đề này.
Huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, chỉ cách trung tâm thành phố chừng gần 30 km.
Nhưng tại đây vẫn là một huyện nghèo thuộc diện bậc nhất của địa phương.
Từ đầu năm 2016, một cụm nhà máy chế biến sắn nguyên liệu được đầu tư và xây dựng tại xã Hẹ Muông.
Với công suất dự kiến lên tới 80 tấn tinh bột sắn mỗi ngày.
Những tưởng đây sẽ là điểm sáng để phát triển kinh tế của huyện nói riêng và vùng nói chung.
Thế nhưng chỉ mới đi vào hoạt động vài tháng, nhà máy này đã gây ô nhiễm nghiêm trọng.
Chỉ cần bằng mắt thường đã có thể thấy nhà máy chế biến tinh bột sắn này đang xả thải trực tiếp ra môi trường.
Mà không qua bất kỳ khâu xử lý nào.
Bã sắn, nước thải bốc mùi chua, thối cả một vùng.
Dòng suối, nơi người dân của cả xã sử dụng làm nước sinh hoạt, đã bị chặn quá nửa dòng.
Nước thải chảy thẳng xuống suối khiến nước đặc quánh lại một màu đục nhờ nhờ.
Cơm ăn, ảnh hưởng tới môi trường rồi cá chết rồi những anh em ở dưới suối này thì có chắc là cũng nhiều ảnh hưởng tới sức khỏe. Bà con ở đây nói chung là không không dám mà tắm cái suối này, mà kể cả mà đi lội qua mà cái nhựa sắn nó bám vào ống chân ống quần hết, không không dám xuống suối nữa.
Ở bản này dân sống phụ thuộc vào dòng suối này, nhất là múc về ăn, nấu ăn, hai là tắm rửa.
Thì từ nhà máy hoạt động thì là toàn bốc mùi hôi thối, nhất là ngày nắng.
Theo tìm hiểu, nhà máy chế biến tinh bột sắn này được xây dựng từ đầu năm 2000.
Sau một thời gian cấp tốc hoàn thành, nhà máy này mới đưa vào hoạt động khoảng một tháng nay.
Với công suất thiết kế khoảng 80 tấn tinh bột mỗi ngày, dự kiến nhà máy này tiêu thụ tới gần 300 tấn sắn nguyên liệu.
Với bằng ấy sắn nguyên liệu thì số lượng bã sắn và nước xả thải của nhà máy sẽ rất khủng khiếp.
Đại diện của nhà máy cũng đã thừa nhận.
Chống môi trường thì bây giờ là một là xong rồi, tức là cái tét là xong rồi.

các thứ như đấy để xử lý
hai là mấy cái bẻ của chúng tôi nó chưa được hoàn thiện bây giờ vẫn đang sân
Tôi là nó chưa được hoàn thiện, bây giờ vẫn đang xây. Đấy, cho nên là nốt sau khi xử lý xong ở đấy thì mới truyền ra bể, thì lúc ấy mới hoàn chỉnh hệ thống xử lý nước thải để thải. Bây giờ thì nói thật anh này, bây giờ là có một số là nó thực tình với anh là chưa được xử lý vì là cái này của mình chưa xong.
Mặc dù ông Toản giới thiệu là đang xây dựng hệ thống xử lý nước thải và đảm bảo sẽ cho cá có thể bơi lội được trong hệ thống xử lý nước thải của nhà máy.
Nhưng đáng ngạc nhiên là bể chứa bã sắn thải, nguồn gây ô nhiễm nhất lại cố ý được đẩy xa nhà máy hơn 1 km về phía hạ nguồn của dòng suối.
Đồng thời ngăn dòng, làm thành một bể chứa sơ sài, lộ thiên, mặc cho nắng mưa rội xuống.
Chưa hết, khi tìm hiểu thì hóa ra nhà máy này lại chưa được cấp bất kỳ giấy tờ thẩm định nào về môi trường của các cơ quan chức năng trước khi hoạt động.
Nhóm phóng viên chúng tôi đã tìm đến Sở Tài nguyên Môi trường và Chi cục Quản lý Môi trường của tỉnh Điện Biên để mong có câu trả lời xác đáng.
Thế nhưng rất tiếc là tất cả các lãnh đạo của cơ quan quản lý này đều cáo bận.
Tuy vậy, bằng nhiều nỗ lực, nhóm phóng viên hộp thư truyền hình đã kết nối được bằng điện thoại với bà Phượng, Chi cục trưởng Chi cục Quản lý môi trường tỉnh Điện Biên.

Như vậy rất rõ ràng, nhà máy chế biến tinh bột Hồng Diệp đang hoạt động trái pháp luật.
Chủ đầu tư chưa hoàn thành bất kỳ giấy tờ, thủ tục nào về thẩm định môi trường, về đảm bảo an toàn, thậm chí về hồ sơ đất đai, nhưng đã nhanh chóng đưa vào hoạt động, gây tác động lớn đến môi trường xung quanh.
Theo thông tin mới nhất chúng tôi mới cập nhật thì bể chứa của nhà máy trên đã bị vỡ, chất thải tràn ra toàn bộ dòng suối Nậm Núa, khiến cho cá và các loài thủy sinh bị chết trắng nổi hàng loạt.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Điện Biên, Chi cục Bảo vệ môi trường và Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Điện Biên đã có buổi làm việc và đề nghị dừng hoạt động ngay lập tức nhà máy này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin thêm về sự việc trong các chương trình tiếp sau.